Tranh thủ trời nắng, nông dân tỉnh Phú Yên đã tất bật ra đồng thu hoạch lúa đông xuân sau những cơn mưa bất thường.
Đây chủ yếu là những trà lúa đông xuân gieo xạ muộn do ảnh hưởng bởi thời tiết trước Tết Nguyên đán.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Xã Xuân Phước là địa bàn có diện tích lúa lớn nhất huyện miền núi Đồng Xuân.
3 ngày qua trời bắt đầu nắng gắt.
Trên các cánh đồng trà muộn, nông dân tất bật thu hoạch lúa sau những cơn mưa bất thường hiếm gặp.
Theo ngành nông nghiệp huyện, năng suất lúa bình quân vụ này đạt khoảng 65 tạ một hectare.
Thấp hơn so với vùng đồng bằng từ 5 đến 10 tạ.